Ngày 4 tháng 10 tại Lào Cai đã diễn ra hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2019.
Đánh giá tại hội nghị cho thấy, sau 10 năm triển khai thực hiện, diện mạo nông thôn mới của tỉnh đã thay đổi toàn diện.
Qua 10 năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, diện mạo nông thôn ở Lào Cai đã thay đổi toàn diện.
Số xã của tỉnh đã có đường ô tô cứng hóa đến trung tâm, trên 90% số hộ được sử dụng nước hợp vệ sinh, tỷ lệ giảm nghèo bình quân đạt 7% một năm.
Bên cạnh những kết quả đạt được, mặt bằng nông thôn của tỉnh Lào Cai cũng còn nhiều khó khăn, thu nhập của người dân còn thấp, cơ cấu kinh tế chuyển dịch chậm.
Tính đến hết tháng 9 năm nay, toàn tỉnh Lào Cai có 48 trên 143 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Dự kiến kết thúc năm 2019, đạt 51 xã, bình quân số tiêu chí đạt chuẩn trên xã là 13.
Năm tiêu chí, không còn xã dưới 5 tiêu chí.